Theo thống kê 9 tháng đầu năm, lực lượng chức năng 14 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã phát hiện, bắt giữ, xử lý trên 37.000 vụ vi phạm, thu nộp ngân sách hơn 1.800 tỷ đồng.
Thông tin này được đưa ra trong buổi giao ban công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả một số tỉnh phía Bắc năm 2019 tổ chức chiều nay tại Phú Thọ.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, tình trạng sản xuất, buôn bán, kinh doanh, vận chuyển, tiêu thụ hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ vẫn diễn ra phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Đã bắt và xử lý hơn 37 vụ vi phạm, nộp ngân sách nhà nước ước đạt gần 2 tỷ đồng.
Các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã chủ động phối hợp với các bộ ngành trung ương.
Triển khai nhiều giải pháp đồng bộ nhằm quản lý, ổn định thị trường, chỉ đạo các ngành, lực lượng, đơn vị địa phương.
Quản lý địa bàn, tăng cường kiểm tra, kiểm soát định kỳ và đột xuất trên các địa bàn, mặt hàng trọng điểm.
Trong quý 4 năm 2019, Ban chỉ đạo 389 các tỉnh cần tăng cường triển khai thực hiện kế hoạch cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.